Thời gian gần đây, liên tiếp các trung tâm đăng kiểm phương tiện cơ giới đường bộ, các giám đốc trung tâm, các đăng kiểm viên tại Hà Nội đã bị xử lý do những sai phạm khác nhau liên quan đến hoạt động đăng kiểm phương tiện. Và rất có thể con số này sẽ không dừng lại mà tiếp tục tăng lên trong thời gian tới, khi mà chỉ trong vài ngày qua, hàng loạt trung tâm đăng kiểm khác nhau tại nhiều địa bàn trên thành phố đã bị lực lượng công an kiểm tra do có dấu hiệu nhận hối lộ để bỏ qua, thậm chí là sửa chữa các lỗi không đạt tiêu chuẩn của phương tiện. Công an huyện Đông Anh, cơ quan cảnh sát điều tra lệnh khám xét khẩn cấp số 39 ngày 24 tháng 2 năm 2023. Phó thủ trưởng cơ quan cảnh sát điều tra căn cứ hành vi nhận hối lộ phát hiện ngày 23 tháng 2 năm 2023 xảy ra tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới, căn cứ điều 192, 193, 194 và 195 Bộ luật Tố tụng hình sự, xét thấy không thể trì hoãn được, ra lệnh khám xét khẩn cấp nơi làm việc.
Liên quan đến những sai phạm của các trung tâm đăng kiểm đang nhận được sự chú ý đặc biệt quan tâm của dư luận trong thời gian những tháng vừa qua.
Thì mới đây nhất tại Hà Nội, hàng loạt trung tâm đăng kiểm đã bị lực lượng công an kiểm tra khám xét khẩn cấp.
Vì có những dấu hiệu liên quan đến những sai phạm của trung tâm này.
Và ngay tại nơi tôi đang đứng đây là một trong những trung tâm đó, trung tâm đăng kiểm số 2907D tại huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội.
Qua nguồn tin báo từ phía người dân và công tác điều tra, công an huyện Đông Anh phối hợp với phòng cảnh sát kinh tế công an thành phố Hà Nội.
Đã phát hiện nhiều dấu hiệu nghi vấn cho thấy việc nhận hối lộ để sửa đổi kết quả đăng kiểm của các phương tiện cơ giới đã đăng kiểm tại trung tâm này.
Những lỗi phương tiện chủ yếu có dấu hiệu bị.
Sửa đổi kết quả là các lỗi về khí thải, hệ thống phanh và đèn của phương tiện. Sau khi.
Đủ căn cứ đã tiến hành khám xét nơi làm việc của trung tâm đăng kiểm 2907D tại Mai Lâm, Đông Anh, Hà Nội.
Do ông Lê Thành Trung làm giám đốc. Đấy, thì quá trình khám xét thì chúng tôi đã tạm giữ toàn bộ các cái tài liệu liên quan đến có dấu hiệu nghi vấn.
Liên quan đến việc đăng kiểm thời gian từ năm 2020 đến nay.
Hiện tại thì chúng tôi đã qua bước đầu xác định thì cái thời gian đăng kiểm giữa xe không đạt và trở thành đạt.
Trong vòng thời gian từ 30 đến 40 phút, chúng tôi sẽ tiếp tục làm rõ các vấn đề liên quan đến sai phạm và bóc tách từng cá nhân.
Làm rõ vị trí, vai trò và trách nhiệm của từng cá nhân và sẽ điều tra xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Cũng trong chiều qua, Công an quận Hoàng Mai phối hợp với phòng cảnh sát kinh tế.
Phòng An ninh mạng Công an thành phố Hà Nội và Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an đã thực hiện lệnh khám xét khẩn cấp về hành vi nhận hối lộ để bỏ qua lỗi phương tiện khi đến đăng kiểm tại Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 2910D tại Hoàng Mai, Hà Nội.
Quá trình khám xét đã tạm giữ nhiều tài liệu, giấy tờ và thiết bị máy tính của trạm đăng kiểm này.
Cũng như đưa toàn bộ nhân viên trạm về trụ sở để tiếp tục điều tra, mở rộng và xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh An Giang vừa phát hiện và bắt giữ phương tiện khai thác cát trái phép trên địa bàn huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Trong quá trình kiểm tra hoạt động khai thác khoáng sản trên tuyến sông Tiền thuộc thủy phận xã Bình Phước Xuân, huyện Chợ Mới.
Tổ công tác thuộc phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh đã phát hiện bắt quả tang sáng cạp do ông Lê Văn Bé Tám.
Trú tại tỉnh Vĩnh Long điều khiển, đang khai thác cát dưới lòng sông.
Qua kiểm tra, sáng cạp trên đã múc được khoảng 200 mét khối cát.
Quản lý phương tiện không xuất trình được các giấy tờ liên quan đến việc cấp phép khai thác cát.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục xác minh, điều tra và xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, vùng biển Vịnh Bắc Bộ là cửa ngõ kinh tế biển, nơi có hàng nghìn đảo ven bờ và có nhiều cảng biển lớn nhỏ.
Để đảm bảo an ninh trật tự trên biển luôn đặt ra nhiều khó khăn.
Và thách thức đối với lực lượng chức năng, trong đó có cảnh sát biển.
Sau đây là ghi nhận tại Bộ Tư lệnh Vùng biển 1.
Đây là nội dung tập luyện thường xuyên liên tục của cán bộ chiến sĩ Bộ Tư lệnh Vùng biển 1.
Các tình huống đều sát với thực tế trong công tác cứu hộ cứu nạn.
Trong năm 2022, Bộ Tư lệnh Vùng biển 1 đã cứu nạn thành công 5 tàu thuyền cùng 22 ngư dân gặp nạn trên biển.
Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát biển 1 là quản lý vùng biển từ Quảng Ninh đến Quảng Trị.
Đây là một cái vùng biển nói chung là.
Cái thời tiết thì nó rất là phức tạp.
Nó chịu ảnh hưởng của bão, gió, dông lốc và các đợt không khí lạnh.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ thì Đảng ủy, Thủ trưởng Bộ Tư lệnh vùng luôn xác định được cái nhiệm vụ chính trị trọng tâm.
Hay còn gọi là nhiệm vụ chiến đấu trong thời bình.
Cũng luôn xây dựng cho cán bộ chiến sĩ có một cái bản lĩnh chính trị vững vàng.
Thực hiện tốt trong mọi điều kiện thời tiết sóng gió.
Sự đa dạng và thuận lợi của loại hình vận tải biển.
Cùng với siêu lợi nhuận thu được từ việc buôn bán vận chuyển trái phép các chất ma túy.
Nên tình hình tội phạm ma túy qua đường biển ở Việt Nam diễn biến phức tạp.
Vùng biển Vịnh Bắc Bộ, cửa ngõ kinh tế biển, nơi có hàng nghìn đảo ven bờ.
Có nhiều cảng biển lớn nhỏ. Đây luôn là điểm nóng về tình hình buôn lậu, gian lận thương mại.
Hàng hóa đa dạng về chủng loại như than khoáng sản, xăng dầu, vật liệu xây dựng.
Để đấu tranh chấn áp tội phạm vi phạm trên biển trong điều kiện thời tiết sóng to, gió lớn, đêm tối sương mù.
Đòi hỏi lực lượng cảnh sát biển phải mưu trí, dũng cảm.
Tội phạm buôn lậu, gian lận thương mại thuốc lá đấy.
Các đối tượng thường là nắp xuồng cao tốc dùng từ 4 cho đến 8 máy.
Thế thì cái tốc độ của các đối tượng sẽ rất là cao.
Trong đấy là đối với cơ quan chức năng mà trực tiếp là cảnh sát biển.
Thì sử dụng cái xuồng của mình thì sẽ gặp rất nhiều khó khăn.
Trong cái việc là dừng xuồng để kiểm tra cũng như là truy đuổi.
Trên thực tế thì hải đoàn cũng như là Bộ Tư lệnh vùng đã có trường hợp.
Tức là khi mình gặp các đối tượng thì mình truy đuổi.
Thì các đối tượng thường là bỏ hàng và nhảy xuống biển để tẩu thoát.
Với phương châm đề cao.
Tinh thần cảnh giác, lực lượng cảnh sát biển vùng 1 luôn xác định.
Tuần tra kiểm soát, thực thi pháp luật là nhiệm vụ quan trọng.
Nhằm giữ vững an ninh trật tự trên biển.
Đây cũng khẳng định ý chí quyết tâm, trình độ năng lực.
Tính hiệu quả, chuyên nghiệp trong thực hiện nhiệm vụ.
Cái vấn đề buôn lậu xăng dầu trên biển hiện nay chúng tôi đang xác định là một cái điểm nóng.
Cái điểm nóng thứ hai là cái vấn đề là khoáng sản của chúng ta chảy máu ra nước ngoài.
Cái thứ ba là các cái hàng lương thực thực phẩm thôi.
Thực phẩm trôi nổi trên thị trường không có nguồn gốc nhập khẩu vào Việt Nam bằng đường biển rất nhiều.
Nên là chúng tôi phải có cái biện pháp đấu tranh cương quyết.
Không khoan nhượng trước mọi đối tượng hoạt động trên biển.
Dù cuộc chiến chống buôn lậu trên biển ngày càng cam go, khốc liệt.
Và dù cho thủ đoạn của tội phạm có tinh vi, chống trả liều lĩnh, manh động đến đâu.
Lực lượng cảnh sát biển vẫn quyết tâm hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Kiên quyết, kiên trì giữ vững an ninh trật tự trên biển. Vâng thưa quý vị, ngay trong ngày được chấp thuận đăng ký giao dịch tại thị trường Upcom, 710 triệu cổ phiếu FLC đã.
Cạnh đó, các chiến sĩ còn được hướng dẫn, giải đáp thắc mắc về loại hình công việc.
Điều kiện đăng ký dự tuyển, điều kiện làm việc, mức lương và chế độ.
Thông qua chương trình giúp các chiến sĩ sau khi xuất ngũ có thêm sự lựa chọn nghề nghiệp.
Góp phần giải quyết việc làm, xây dựng sự nghiệp, sớm ổn định cuộc sống.
Nhân dịp này, ban tổ chức đã tặng một số phần quà cho các chiến sĩ nghĩa vụ.
Có thành tích tiêu biểu trong công tác và hiến máu nhân đạo.
Với giá quế khô là 55.000 đồng một kg, một hectare rừng.
Quế ở nơi đất tốt có thể cho thu nhập khoảng 300 triệu đồng.
Với giá thành như vậy thì người trồng quế hiện nay đã có thu nhập cao.
Vào thời điểm này thì vùng sản xuất quế ở huyện Văn Yên, Yên Bái.
Đang tấp nập hoạt động mua bán, ghi nhận của phóng viên bản tin.
Kinh tế và Tiêu dùng truyền hình Công an Nhân dân.
Là công nhân gắn bó với cây quế từ hơn 10 năm qua.
Gia đình chị Huyền đã có được sự thay đổi theo chiều hướng tích cực.
Thu nhập được cải thiện, đời sống được nâng cao.
Tất cả là nhờ vào sự phát triển của cây quế ở đây. Làm quế này thì cũng vất vả, nhưng mà vì yêu nghề mới lại mình sống trên đất quế ấy, thì mình cũng gắn bó với cây quế. Thì là thu nhập thì nó chỉ tầm đó 5-6 triệu một tháng. Việc quế này thì cũng tạo công ăn việc làm cho tất cả công nhân.
Vào thời điểm này, người dân đang tiến hành khai thác quế.
Với quế tươi, giá bình quân từ 25.000 đồng một kg.
Quế khô là 55 đồng một kg.
Một cây có thể thu từ 300 đến 500 nghìn đồng.
Một hectare rừng quế ở nơi đất tốt có thể cho thu nhập khoảng 300 triệu đồng.
Hiện nay, vùng sản xuất quế ở Văn Yên, Yên Bái.
Không khí mua bán đang thực sự sôi động.
Quế ở đây được.
Tiêu thụ mạnh ở thị trường trong nước cũng như xuất khẩu.
Dưới dạng thô cũng như chế biến thành các loại chế phẩm khác.
Từ đó mang lại hiệu quả cao giúp người dân.
Cũng như các cơ sở sản xuất gia tăng được những giá trị về kinh tế.
Công ty tôi là có những cái sản phẩm mà sản xuất từ quế.
Tức là quế thô, quế vỏ, quế sáo.
Nói chung các dạng quế sạch.
Có thể làm trà.
Rồi là làm các cái sản phẩm.
Thì là.
Nhất là cái tinh túy nhất là chúng tôi có trực tiếp.
Có nhà máy và sản xuất ra tinh dầu quế.
Để có thể bán trong nước và xuất khẩu ra nước ngoài.
Từ cây quế đã giúp cho bà con trong vùng.
Có được công ăn việc làm và tạo ra kinh tế rất là cao.
Cây quế gắn bó lâu đời với người dân của huyện Văn Yên.
Đã mang lại thu nhập lớn cho người dân.
Để giúp xóa đói giảm nghèo.
Để phát huy cái giá trị của cây quế.
Trong thời gian tới thì huyện Văn Yên.
Chúng tôi cũng đã có rất nhiều giải pháp.
Một là chúng tôi quy hoạch rừng trồng.
Hai đó là chúng tôi đã phát triển.
Xây dựng chỉ dẫn địa lý.
Để khẳng định cái vị trí.
Cái chỉ dẫn địa lý của Quế Văn Yên.
Và tiếp tục xây dựng cái nhãn hiệu quế Văn Yên.
Một cái giải pháp rất là quan trọng.
Đó là chúng tôi đang phát triển.
Cái vùng quế hữu cơ.
Để bảo tồn cái giống quế bản địa.
Mùa quế năm nay ở Yên Bái.
Thực sự được mùa được giá.
Mỗi kg quế khô.
Bán ra từ 55 đến 60 nghìn đồng.
Cao hơn năm trước khoảng 5 đồng một kg.
Nhập giảm nghèo bền vững.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam vừa đưa ra cảnh báo.
Về tình trạng các đối tượng giả mạo fanpage Facebook.
Của cơ quan này.
Nhằm lừa đảo chiếm đoạt tài sản của người dân.
Theo đơn vị này.
Các đối tượng lừa đảo thường yêu cầu người lao động.
Cung cấp quá trình đóng bảo hiểm xã hội.
Trên ứng dụng VSSID.
Bảo hiểm xã hội số.
Để tính số tiền hưởng trợ cấp thất nghiệp.
Sau đó các đối tượng sẽ giúp người lao động.
Làm thủ tục giải ngân trong 2 ngày.
Và lấy phí dịch vụ 5.
Trên tổng số tiền người lao động nhận được.
Số tiền này phải thanh toán trước.
Tuy nhiên, sau khi chuyển tiền cho đối tượng này.
Người lao động không nhận được bất cứ khoản trợ cấp nào.
Và bị chiếm đoạt số tiền dịch vụ năm.
Đã thanh toán trước cho đối tượng.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam cho biết.
Hiện cơ quan này chỉ thực hiện việc cung cấp.
Thông tin chính thức về chính sách.
Bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Bảo hiểm thất nghiệp và các dịch vụ tư vấn.
Hỗ trợ người tham gia qua cổng thông tin.
Điện tử Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Tiếp theo chương trình là các thông tin.
Kinh tế đáng chú ý đến từ trường quay phía Nam.
Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Xin chào quý vị đang theo dõi Kinh tế Phương Nam.
Mở đầu là một số cập nhật nhanh.
Về kinh tế tiêu dùng đáng chú ý.
Tính đến sáng nay ngày 25 tháng 2.
Chỉ còn 5 ngân hàng đang áp dụng lãi suất 9,5.
Cho kỳ hạn 12 tháng.
Phần lớn ngân hàng này nằm trong nhóm.
Có quy mô nhỏ như ngân hàng Bảo Việt.
Ngân hàng Kiên Long và Ngân hàng SCB.
Ở chiều ngược lại.
Bốn ngân hàng thương mại cổ phần nhà.
Nước niêm yết lãi suất huy động kỳ hạn 12 tháng.
Thấp nhất ở mức 7,4 mỗi năm.
Đối với hình thức gửi tiền tại quầy.
Và trên 8% đối với hình thức gửi tiền online.
So với giai đoạn cao điểm cuối năm 2022.
Mức lãi suất kỳ hạn 12 tháng.
Của các ngân hàng đã giảm đáng kể.
Những ngân hàng tự niêm yết lãi suất.
Từ 10,5% mỗi năm hồi cuối năm 2000.
Như Sài Gòn Bank, SCB.
Cũng đã điều chỉnh giảm trên dưới 1% mỗi năm.
Đưa lãi suất về ngang với mặt bằng chung.
Của thị trường quanh mốc 9,5% mỗi năm.
Một số ngân hàng như Techcombank.
Đã giảm lãi suất xuống dưới 9% mỗi năm.
Song song với giảm lãi suất huy động.
Các ngân hàng cũng đã giảm lãi suất cho vay.
Thời gian gần đây. Tuy nhiên.
Các gói lãi suất này thường chỉ hướng đến một nhóm khách hàng nhất định.
Chủ yếu ưu tiên các khách hàng thuộc lĩnh vực.
Ưu tiên, doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Dự báo về xu hướng lãi suất.
Chứng khoán Vietcombank VCBS cho rằng.
Quá trình tăng lãi suất của các ngân hàng trung ương lớn.
Trên thế giới tiếp diễn ít nhất cho tới tháng 6 năm nay.
Sau sự việc liên quan đến ngân hàng SCB.
Ngân hàng Nhà nước đã khẳng định.
Ưu tiên cao nhất là đảm bảo thanh khoản.
Giữ ổn định an toàn hệ thống.
Liên quan đến quy định giá trần vé máy bay.
Trong một buổi tọa đàm mới đây.
Các chuyên gia hàng không kinh tế.
Đại diện các hãng hàng không đều đưa ra kiến nghị.
Phải sớm thay đổi cơ chế điều hành giá.
Trong đó cần sớm bỏ giá trần vé máy bay.
Trước mắt là vé máy bay nội địa.
Của tiến sĩ Lương Hoài Nam, thành viên Hội đồng Tư vấn Du lịch Việt Nam cho rằng, việc duy trì giá trần vé máy bay ở Việt Nam hiện nay.

Giá trần sẽ làm tăng khả năng thu hút đầu tư cho ngành hàng không. Giá cả và các yếu tố cấu thành giá hàng không.
Thay đổi rất nhanh, cứ áp giá trần là không theo kịp.
Còn theo Tổng giám đốc Bamboo Airlines Nguyễn Mạnh Quân.
Kiến nghị Bộ Giao thông Vận tải.
Khẩn trương điều chỉnh giá vé máy bay.
Theo đúng quy định pháp luật.
Và trên cơ sở yếu tố đầu vào.
Bỏ giá trần hoặc nâng giá trần.
Sẽ không làm ảnh hưởng đến quyền lợi người tiêu dùng.
Mà có cơ hội đa dạng về mức vé.
Làm cho thị trường hàng không lành mạnh hơn.
việc này làm cho thị trường hàng không phát triển lành mạnh
Chứ không phải triệt tiêu đi.
Còn mới đây, Cục trưởng Cục Trồng trọt.
Đã ký văn bản gửi các tỉnh phía Nam.
Đề nghị có chỉ đạo về tình trạng.
Diện tích cây sầu riêng tăng nóng.
Dân trồng ồ ạt trong thời gian gần đây.
Theo đó, Cục Trồng trọt cảnh báo.
Để diện tích cây sầu riêng tăng vọt ồ ạt.
Thiếu kiểm soát, người dân trồng theo phong trào.
Không theo khuyến cáo của các cơ quan chuyên môn.
Sẽ dẫn đến những hậu quả khó lường.
Cung vượt quá cầu.
Nghiêm trọng nhất, sầu riêng được trồng.
Ở những khu vực không phù hợp như đất nhiễm phèn.
Nhiễm mặn, không chủ động được nước tưới.
Sẽ gây thiệt hại nghiêm trọng về năng suất.
Cũng như ảnh hưởng đến chất lượng sầu riêng của Việt Nam.
Các địa phương cần tuyên truyền.
Để người dân nâng cao nhận thức.
Từng bước thay đổi thói quen sản xuất.
Theo phong trào, theo số đông.
Lựa chọn thay đổi cây trồng.
Phải theo nhu cầu thị trường.
Định hướng của các cơ quan chuyên môn.
Cục Trồng trọt cũng đề nghị các địa phương.
Sớm ban hành kế hoạch chuyển đổi cơ cấu cây trồng.
Trên đất lúa và giám sát chặt chẽ.
Việc triển khai, trong đó công bố rõ ràng.
Về những vùng lợi thế, có điều kiện phù hợp.
Trồng sầu riêng.
Sau khi tiếp thu ý kiến của các thành viên chính phủ.
Về dự thảo đề án đầu tư xây dựng.
Ít nhất 1 triệu căn hộ nhà ở xã hội.
Cho đối tượng thu nhập thấp, công nhân khu công nghiệp.
giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn ba mươi
Thì Bộ Xây dựng đã có báo cáo giải trình.
Về việc giảm mục tiêu của đề án.
Theo đó, đến nay Bộ Xây dựng đã nhận được.
Ý kiến đóng góp của các thành viên chính phủ.
Đối với nội dung đề án.
Trong đó có 11 ý kiến đồng ý.
Ba ý kiến đề nghị bổ sung nội dung.
Ba ý kiến khác và một ý kiến không đồng ý.
Với nội dung đề án.
Sau khi tiếp thu ý kiến của các thành viên chính phủ.
Về tính khả thi của đề án.
Bộ Xây dựng đã đề xuất Thủ tướng.
Điều chỉnh hạ mục tiêu đề án.
Căn nhà ở xã hội.
Giai đoạn 2025-2030 xây dựng.

Tuy nhiên, Bộ Xây dựng cho rằng.
Trên cơ sở điều chỉnh mục tiêu đề ra.
Phía Bộ xin tiếp thu ý kiến và điều chỉnh.
Nguồn lực thực hiện đề án theo hướng.
Để đảm bảo mục tiêu phát triển nhà ở xã hội.
Năm 2030 cần khoảng 849.500 1 triệu.
Căn nhà ở xã hội, nhà ở công nhân.
Sau đại dịch Covid-19.
Việc các tiểu thương chợ truyền thống.
Thua lỗ ế ẩm kéo dài khiến nhiều người.
Phải bỏ sạp ngưng buôn bán dù số tiền.
Trước đó bỏ ra để thuê sang sạp là không hề nhỏ.
Số khác thì cố gắng cầm cự.
Hy vọng vượt qua được khó khăn lúc này.
Một trong những giải pháp đang được đặt kỳ vọng.
Nhiều nhất để cải thiện sức mua là bán hàng online.
Ghi nhận tại các chợ truyền thống.
Thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Dịp Tết Nguyên đáng vừa qua.
Chị Trang, một tiểu thương buôn bán.
Tại chợ Biên Hòa nhập về hơn.

Chủ yếu là bánh kẹo, mứt, trái cây khô.
Tuy nhiên, sức mua không như mong đợi.
Đã khiến việc buôn bán Tết bị é ẩm.
Hiện một số lượng lớn bánh mứt nhập về bán Tết.
Vẫn đang bị tồn với giá trị lên đến.
Gần 100 triệu đồng.
Nóng ruột vì số lượng hàng tồn này.
Chỉ còn vài tháng nữa là hết hạn sử dụng.
Chị Trang đã đăng các sản phẩm này.
Lên trang Zalo, Facebook cá nhân.
Để bán với giá gốc, mong vớt vát được.
Chừng nào hay chừng đó.
Sau khoảng một tuần đăng bán.
Hình thức bán online này đang phát huy hiệu quả.
Khi lượt người đặt mua tăng nhanh.
Hứa hẹn sẽ là cứu cánh để chị Trang thu hồi.
Được số vốn khá lớn đã bỏ ra.
Bây giờ bán ở trên mạng.
Thì giờ chị chở.
Hiện giờ không có người vô mua.
Em ơi, chợ vắng lắm.
Mà chợ chợ không có ai đi vô hết.
Thành ra bây giờ chị đăng lên.
Để chị bán trên mạng, bán online.
Bán được cái nào hay cái đó.
Chứ giờ hàng.
Chị còn nhiều lắm.
Nhưng mà hôm Tết thì mua vô nhiều.
Số lượng nhiều nhưng mà bán ra rất ít.
Giờ trả lại thì tiếp thị nó không có cho nhận lại.
Thành ra giờ chị phải đăng lên.
Chị bán được nhiêu chị bán.
Không chỉ chị Trang.
Hiện nay, rất nhiều tiểu thương.
Chợ truyền thống tại Biên Hòa.
Cũng đã bắt đầu học làm quen.
Với hình thức kinh doanh online.
Việc vừa bán hàng trực tiếp tại chợ.
Kết hợp bán online.
Đang giúp kiếm thêm được doanh thu.
Người nào mát tay có ngày.
Số lượng đơn hàng online chốt được.
Còn cao gần gấp đôi, gấp ba lần.
So với lượng hàng bán trực tiếp tại quầy.
Một số tiểu thương còn mạnh dạng.
Thuê người về để livestream.
Bán hàng trên các nền tảng số.
Để tạo tương tác, dễ chốt đơn hơn.
Trước mắt thì giờ cũng cứ bán.
Như thì tụi em cũng chịu khó.
Đăng hình rồi để bán thêm trên mạng á.
Để cải thiện cuộc sống.
Chứ còn nếu cứ tiếp tục.
Mà cứ bán như tình này.
Không ăn thua.
Công việc kinh doanh buôn bán.
Lúc nào cũng muốn cho được đắt hàng.
Khách đến mua bán với chợ.
Cho nó được đông.
Cho nó được tấp nập.
Tiểu thương các chợ truyền thống gần đây.
Cũng đã cho thấy khả năng thích ứng.
Khá nhanh với cách bán hàng online.
khi đang mạnh dạng với các chiếc sách
Ưu đại giảm giá để tìm kiếm lượng khách hàng mới.
Tuy nhiên, các tiểu thương cũng đều nhìn nhận rằng.
Bán online chỉ là giải pháp bất đắc dĩ.
Bởi đa phần những người buôn bán.
Ở chợ truyền thống đều từ trung niên trở lên.
Đã quen với cách mua bán truyền thống.
trong năm hai nghìn hai mươi hai
Mặc dù đối mặt với nhiều thách thức.
Song xuất khẩu gạo của Việt.
Nam vẫn tăng 13,8% về lượng.
Và 5,1% về giá trị.
so với cùng kỳ năm hai nghìn hai mươi một
Theo dự báo trong ngắn hạn.
Giá gạo xuất khẩu vẫn ở mức tốt.
Do những bất ổn về kinh tế chính trị toàn cầu.
Khiến nhu cầu dự trữ lương thực tăng lên.
Đây là yếu tố giúp các doanh nghiệp xuất khẩu gạo.
của việt nam được hướng lợi trong năm hai nghìn hai mươi
Những ghi nhận ngay sau đây.
Cũng sẽ kết thúc Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Năm 2022 xuất khẩu gạo vẫn đạt 7,13.

Mang lại kim ngạch 3,45 tỷ đô la Mỹ.
Cơ cấu chủng gạo xuất khẩu đi đúng định hướng.
Chủng loại gạo trắng.
Thường vẫn chiếm tỷ trọng ổn định.
Ở mức dưới 45.
Gia tăng xuất khẩu chủng gạo Việt Nam.
Có thế mạnh như gạo thơm, gạo nếp, gạo trắng cao cấp.
Giảm tỷ trọng xuất khẩu gạo thường.
Chất lượng thấp, đáng chú ý.
Trong năm vừa qua, lần đầu tiên Việt Nam.
Xuất khẩu 3,2 triệu tấn gạo.
Sang thị trường Philippines.
Bước sang năm 2023, những bất ổn về kinh tế.
Chính trị toàn cầu vẫn chưa có dấu hiệu giảm nhiệt.
Đồng nghĩa nhu cầu dự trữ lương thực.
Của các nước vẫn sẽ tăng lên.
Giá gạo dự kiến vẫn sẽ ở mức cao.
Đây là tín hiệu tích cực cho ngành gạo Việt Nam.
Trong thời gian tới.
Cùng với dự báo được đưa ra.
Các doanh nghiệp cũng cần nhìn nhận.
Về vấn đề khai thác thị trường.
Theo đó, các doanh nghiệp phải vạch ra.
Chiến lược cụ thể cho từng thị trường.
có như vậy mới tận dụng được các doanh nghiệp

Của những hiệp định thương mại tự do đã ký kết.
Đồng thời từng bước nâng cao giá trị.
Và vị thế của ngành gạo trên thị trường quốc tế.
Châu Âu, vân vân. Nhưng rất là cần một cái chiến lược cụ thể cho từng thị trường. Đối với các cái thị trường quen thuộc thì chúng ta đã khá hiểu và doanh nghiệp cũng rất là rành. Nhưng mà đối với một số cái thị trường tiềm năng, thị trường mới mở thì rất cần sự hỗ trợ từ phía Tin thị trường và xúc tiến thương mại.

Cẩm nang về xuất khẩu chính ngạch thì làm sao đảm bảo an toàn và nó.
Định cho các doanh nghiệp. Cái thứ hai là chúng ta cũng nghe báo cáo của chỗ vụ Á Phi nói rất nhiều.
Cạnh tranh như nào và ai là đối thủ cạnh tranh mình tại thị trường mà mình xuất khẩu sang.
Hàng hóa nói chung và trong đó có lương thực.
Bên cạnh thuận lợi, Cục xuất nhập khẩu Bộ Công Thương cũng nhìn nhận thị trường.
Ẩn liên quan đến giá cước vận tải biển tăng, giá cả đầu vào sản xuất lúa gạo cao.
Cũng như tình hình xung đột chính trị trên thế giới tác động đến các mặt hàng lương thực khác.
Và nội dung vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Tháng 2, cơ quan công an đã thu giữ nhiều tài liệu chứng từ liên quan đến vụ án. Quá trình điều tra ban đầu, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thừa Thiên Huế xác định, trong khoảng thời gian từ năm 2016 đến 2018, lợi dụng chức vụ quyền hạn được giao,
Bốn đối tượng trên đã có hành vi lập khống nhiều hồ sơ, hợp thức hóa chứng từ kế toán.
Để rút số tiền hơn 34 tỷ đồng của công ty cổ phần cơ khí và xây dựng công trình 878.
Thuộc Tổng công ty Công trình Đường sắt. Hiện vụ án đang được điều tra mở rộng.
Thời gian gần đây, liên tiếp các trung tâm đăng kiểm phương tiện cơ giới đường bộ.
Các giám đốc trung tâm, các đăng kiểm viên tại Hà Nội đã bị xử lý do những sai phạm.
Khác nhau liên quan đến hoạt động đăng kiểm phương tiện. Và rất có thể con số này sẽ không dừng.
Mà còn tiếp tục tăng lên trong thời gian tới, khi mà chỉ trong vài ngày vừa qua.
Hàng loạt trung tâm đăng kiểm khác nhau tại nhiều địa bàn trên thành phố đã bị lực lượng công an kiểm tra.
Do có dấu hiệu nhận hối lộ để bỏ qua, thậm chí là sửa chữa các lỗi không đạt tiêu chuẩn của phương tiện.
Ghi nhận của nhóm phóng viên tại Hà Nội.
Công an huyện Đông Anh, cơ quan cảnh sát điều tra lệnh khám xét khẩn cấp số 39 ngày 24 tháng 2 năm.
Phó Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra căn cứ hành vi nhận hối lộ phát hiện.
ngày hai mươi ba tháng hai năm hai nghìn hai mươi ba xảy ra tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới căn cứ điều một trăm chín mươi hai một trăm chín mươi ba một trăm chín mươi bốn và một trăm chín mươi năm
194, 194 và 195 Bộ luật Tố tụng hình sự, xét thấy không thể trì hoãn được, ra lệnh khám xét khẩn cấp nơi làm việc.
Tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới.
Liên quan đến những sai phạm của các trung tâm đăng kiểm mà đang nhận được sự chú ý đặc biệt quan tâm.
Của dư luận trong thời gian những tháng vừa qua thì mới đây nhất.
Tại Hà Nội, hàng loạt trung tâm đăng kiểm đã bị lực lượng công an kiểm tra khám xét khẩn cấp.
Vì có những dấu hiệu liên quan đến những sai phạm của trung tâm này.
Và ngay tại nơi tôi đang đứng đây là một trong những trung tâm đó.
Trung tâm đăng kiểm số 2907D tại huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội.
Qua nguồn tin báo từ phía người dân và công tác điều tra, công an huyện Đông Anh.
Phối hợp với phòng cảnh sát kinh tế công an thành phố Hà Nội đã phát hiện nhiều dấu hiệu nghi vấn.
Cho thấy việc nhận hối lộ để sửa đổi kết quả đăng kiểm.
Của các phương tiện cơ giới đã đăng kiểm tại trung tâm này.
Những lỗi phương tiện chủ yếu có dấu hiệu bị sửa đổi kết quả.
Là các lỗi về khí thải, hệ thống phanh và đèn của phương tiện.
Sau khi đủ căn cứ đã tiến hành khám xét nơi làm việc của trung tâm đăng kiểm 2907D.
Tại Mai Lâm, Đông Anh, Hà Nội do ông Lê Thành Trung làm giám đốc.
Quá trình khám xét thì chúng tôi đã tạm giữ toàn bộ các tài liệu liên quan đến.
Có dấu hiệu nghi vấn liên quan đến việc đăng kiểm.
Thời gian từ năm 2020 đến nay, hiện tại thì chúng tôi đã qua bước đầu xác định.
Thời gian đăng kiểm giữa xe không đạt và trở thành đạt.
Trong vòng thời gian từ 30 đến 40 phút, chúng tôi sẽ tiếp tục làm rõ.
Các cái vấn đề liên quan đến sai phạm và bóc tách từng cá nhân.
Làm rõ vị trí, vai trò và trách nhiệm của từng cá nhân.
Và sẽ điều tra xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Cũng trong chiều qua, Công an quận Hoàng Mai phối hợp với phòng cảnh sát kinh tế.
Phòng An ninh mạng Công an tp Hà Nội và Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an.
Đã thực hiện lệnh khám xét khẩn cấp về hành vi nhận hối lộ để bỏ qua lỗi phương tiện.
Khi đến đăng kiểm tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 2910D tại Hoàng Mai, Hà Nội.
Quá trình khám xét đã tạm giữ nhiều tài liệu, giấy tờ và thiết bị máy tính.
Của trạm đăng kiểm này cũng như đưa toàn bộ nhân viên trạm về trụ sở.
Để tiếp tục điều tra, mở rộng và xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
7 bánh heroin và 1 kg ma túy đá do ba đối tượng vận chuyển vừa bị phòng.
Phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng Điện Biên.
Phối hợp với đồn biên phòng Pa Thơm phát hiện bắt giữ vào sáng nay.
Khoảng 5 giờ sáng nay, tổ công tác phát hiện ba đối tượng đi bộ trên lối mòn.
Cách đường biên giới về phía Lào khoảng 250 mét có biểu hiện nghi vấn.
Nên đã bao vây truy bắt. Phát hiện lực lượng chức năng.
Các đối tượng bỏ chạy, một đối tượng đã dùng dao chống trả quyết liệt.
Nhưng đã bị trinh sát khống chế bắt giữ. Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện.
Có 7 bánh heroin trọng lượng khoảng 2,5 kg, một gói ma túy đá có trọng lượng.
Một kg, một súng tự chế, một dao nhọn và ba điện thoại di động.
Qua khai thác nhanh, các đối tượng khai nhận là Quảng Văn Dương.
Cà Văn Tướng và Cà Văn Tiến, cùng chú tại tỉnh Điện Biên.
Số ma túy trên do Cà Văn Tướng mua của đối tượng không rõ danh tính.
Bên Lào với giá 70 triệu đồng một bánh heroin, 100 triệu đồng một kg ma túy đá.
Với mục đích mang về để bán lẻ kiếm lời.
Cũng liên quan tới ma túy tại Hà Tĩnh, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh phối hợp với tổ công tác đặc biệt 238.
Công an huyện Can Lộc cũng vừa bắt quả tang một đối tượng vận chuyển.
Trái phép 1.000 viên ma túy tổng hợp.
Trước đó tại km 497 quốc lộ 1A thuộc địa phận tổ dân phố K1.
Thị trấn Nghèn, huyện Can Lộc, tỉnh Hà Tĩnh.
Tổ công tác đang tuần tra phát hiện xe ô tô mang biển kiểm soát 38A 424.
Do Đặng Tuấn Đạt chú tệ phường Trần Phú thành phố Hà Tĩnh.
Đang lưu thông trên quốc lộ 1A hướng thành phố Vinh đi Hà Tĩnh.
Có dấu hiệu nghi vấn.
Qua kiểm tra phát hiện một túi màu hồng đựng 1.000 viên nén là dạng ma túy tổng hợp.
Thưa quý vị, trong những năm vừa qua, phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Trên địa bàn huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam.
Đã có bước phát triển sâu rộng với nhiều mô hình hay, cách làm sáng tạo, đa dạng.
Góp phần giữ gìn an ninh trật tự trên địa bàn.
Để phong trào ngày càng lan tỏa và phát huy hiệu quả thiết thực.
Công an các địa phương đã thường xuyên xây dựng, củng cố và nâng cao chất lượng hoạt động.
Của các mô hình tổ chức quần chúng vốn được xem là những cánh tay nối dài.
Góp phần bảo đảm an ninh trật tự ở địa bàn cơ sở.
Xã Bình Chánh, huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam trong 2 năm trở lại đây.
Tình hình an ninh trật tự trên địa bàn đã có những chuyển biến rõ rệt.
Tình trạng trộm cắp, tệ nạn xã hội, tụ tập gây mất an ninh trật tự đã được kéo giảm đáng kể.
Người dân yên tâm sinh sống và làm việc.
Để có được sự chuyển biến tích cực đấy, phần nhiều là nhờ vào các mô hình camera an ninh.
Và tiếng loa an ninh được lực lượng công an xã triển khai có hiệu quả.
Trong thời gian mà địa phương là ủy ban xã và lực lượng công an chính quy.
Lắp đặt hệ thống camera và mô hình tiếng loa an ninh.
Thì tình hình an ninh được đổ bộ hơn, tình hình an ninh trật tự đổ bộ hơn.
Tình trạng mất trộm vẹt thì ít xảy ra hơn.
Camera an ninh thì khoảng được trên 10 mét.
Được lắp đặt ở các tuyến đường và các nơi hay xảy ra về mất an ninh trật tự.
Nhưng mà qua quá trình thực hiện thì có nhiều cái khó khăn và vướng mắc.
Đặc biệt là cái việc xem các biển số trong các đối tượng mà hoạt động trong ban đêm thì rất là khó.
Thì chỗ công an xã đã tiếp tục mạnh dạn tham mưu cho ủy ban.
Bắt cái camera mà chuyên về soi cái biển số xe.
Camera này là cái giá thành rất là cao nhưng mà cái hiệu quả rất là tốt.
Thì qua quá trình thực hiện thì công an xã cũng đã phát hiện và làm rõ được.
Hai vụ trộm cắp tài sản và một vụ hủy hoại tài sản.
Ngoài ra thì cũng đã thực hiện tốt được cái việc mà quản lý các đối tượng.
Đua xe hay là nẹt bô trên các tuyến đường.
Còn đây là câu lạc bộ phòng chống tội phạm tại xã Bình Định Bắc, huyện Thăng Bình.
Với tinh thần tình nguyện, 17 thành viên trong câu lạc bộ này đã trở thành.
Cánh tay nối dài của lực lượng công an xã bám sát địa bàn, góp phần rất lớn.
Trong việc giữ vững an ninh trật tự, đẩy lùi các loại tội phạm.
Mỗi người một công việc khác nhau, nhưng khi cần họ sẵn sàng có mặt.
Bất cứ lúc nào, bất cứ đâu, cùng lực lượng công an tuần tra vây bắt tội phạm.
Thành viên trong câu lạc bộ là về dưới khu địa bàn khu dân cư.
Là nắm bắt cái thông tin của quần chúng nhân dân và theo dõi.
Có cái đối tượng mà nếu như lạ mặt mà đến địa bàn.
Thì anh em trong câu lạc bộ là sẽ nhanh chóng là bố cố cái tình hình.
Trực tiếp cho đồng chí chủ nhiệm câu lạc bộ để có cái đồng chí chủ nhiệm có cái phương án triển khai.
Để anh em tiến hành thực hiện theo dõi rồi nắm bắt để bố cáo kịp thời.
Câu lạc bộ đã góp phần tích cực trong công tác phòng chống tội phạm.
Và tệ nạn xã hội, và từ đó đã tạo ra cái phong trào mạnh mẽ trong quần chúng.
Và lan tỏa cái tinh thần về phòng chống tội phạm.
Mà đến nay đã góp phần.
Rất là tích cực cho công tác đảm bảo an ninh trật tự tại địa phương.
Nhờ làm tốt phát huy hiệu quả của các mô hình.
Thì trên địa bàn huyện Thăng Bình, tình hình an ninh trật tự đã diễn biến.
Mặc dù diễn biến phức tạp nhưng mà đã được kiềm chế, phạm pháp hình sự giảm.
Và đặc biệt là tình hình thanh thiếu niên tụ tập gây rối đánh nhau.
Thì được kịp thời xử lý.
Trên địa bàn huyện Thăng Bình có 8 loại mô hình tự quản về an ninh trật tự.
Với 87 mô hình hoạt động hiệu quả tại các xã.
Có thể nói đây chính là những cánh tay nối dài, góp phần rất lớn.
Trong việc đảm bảo an ninh trật tự tại cơ sở.
Trong sáng 25 tháng 2, Công an tp Hcm phối hợp với Công an phường Tân Thuận Đông, quận 7.
Đã di lý nhà báo Đặng Thị Hàn Ni về nhà riêng để thực hiện lệnh khám xét.
trước đó vào tối hai mươi bốn tháng hai công an tp hcm phối hợp với công an phường tân thuận đông quận bảy

Về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Theo ghi nhận, tại thời điểm khám xét, nhiều cảnh sát mặc sắc phục và thường phục.
Đã có mặt quanh nhà của bà Đặng Thị Hàn Ni.
Đến khoảng 8 giờ 30 phút cùng ngày, việc khám xét hoàn tất.
Cảnh sát niêm phong thu giữ nhiều thùng tài liệu để điều tra vụ án.
Bà Đặng Thị Hàn Ni là phóng viên của một tờ báo lớn tại tp hcm.
Đồng thời là luật sư thuộc đoàn luật sư tp hcm.
Thời gian qua, bà Hàn Ni vướng nhiều lùm xùm liên quan đến bà Nguyễn Phương Hằng.
Tổng giám đốc Công ty Cổ phần Đại Nam.
Và bị bà Hằng tố giác xúc phạm vu khống và tấn công quỹ Hằng Hữu của công ty cổ phần Đại Nam.
Bà Hằng yêu cầu cơ quan chức năng xử lý bà Hàn Ni, buộc chấm dứt việc sử dụng hình ảnh của bà.
Khi không được sự đồng ý, đồng thời bồi thường thiệt hại.
Còn trong chiều 24 tháng 2, Cục Nghiệp vụ Quản lý Thị trường phối hợp với đội quản lý thị trường số 2.
Cục Quản lý Thị trường tp hcm đã kiểm tra đột xuất hai hộ kinh doanh trên địa bàn quận 6.
Và phát hiện một lượng lớn đường cát không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Tiến hành kiểm tra hai hộ kinh doanh trên địa bàn phường 1 và phường 3, quận 6, tp hcm.
Tổ công tác làm nhiệm vụ đã phát hiện tạm giữ tổng cộng 22,25 tấn đường cát do Thái Lan sản xuất.
Và 16,8 tấn đường cát không rõ nguồn gốc xuất xứ trị giá hơn 676 triệu đồng.
Quá trình kiểm tra, chủ cơ sở không xuất trình được các hóa đơn chứng từ chứng minh tính hợp pháp của hàng hóa.
Đồng thời khai nhận số hàng hóa kinh doanh tại cửa hàng được mua từ nguồn trôi nổi trên thị trường.
Một số được đóng vào bao bì giấy dầu không có nhãn hiệu, không có nhãn hàng hóa.
Sau đó được đưa ra thị trường tiêu thụ.
Lực lượng quản lý thị trường đã lập biên bản vi phạm và tạm giữ tan vật để làm rõ, xử lý theo pháp luật.
Trong ngày 25 tháng 2, Công an thành phố Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp cho biết vừa vây bắt hàng chục đối tượng.
Có hành vi tụ tập đua xe trái phép trên tuyến lộ 30 và hiện đang tiến hành điều tra làm rõ hành vi của các đối tượng.
Trước đó vào tối ngày 24 tháng 2, nhận được tin báo của người dân về việc có một nhóm thanh niên tụ tập.
Chạy xe rú ga nẹt bô gây rối trật tự công cộng trên tuyến đường tránh quốc lộ 30.
Đoạn đường nối dài từ khóm Bình Hưng, xã Bình Thạnh đến khóm An Lợi, phường An Khánh A, thành phố Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Công an thành phố Hồng Ngự đã khẩn trương phối hợp phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh.
Và các lực lượng có liên quan triển khai phương án tổ chức vây bắt.
Kết quả đã bắt được 27 đối tượng tham gia, gồm 26 nam một nữ, 30 xe mô tô các loại.
Ba điện thoại di động và một số giấy tờ liên quan.
Qua kiểm tra, lực lượng công an phát hiện có nhiều chiếc xe được độ lại như chế, thay đổi kết cấu xe, thay bô.
Bước đầu làm việc, đa phần các đối tượng trong đó có độ tuổi từ 17 đến 20.
Ngụ tại các địa bàn lân cận như huyện Hồng Ngự, Tân Hồng, Tam Nông.
Hiện vụ việc cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồng Ngự tiếp tục đấu tranh làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật.